Tại Bình Định, vào lúc 15 h 30 chiều ngày hôm qua, trên quốc lộ 1A thuộc địa bàn xã Mỹ Phong, huyện Phù Mỹ.
Đã xảy ra vụ tai nạn giao thông, rất may không xảy ra thương vong.
Thời điểm trên, chiếc ô tô 4 chỗ biển số 79A 36907 do tài xế Lê Hân ở huyện Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa điều khiển.
Chạy hướng Bắc Nam. Trong lúc đang lưu thông về quê để ăn Tết, bất ngờ ô tô đã đâm vào giải phân cách.
Làm gãy trụ biển báo, bánh xe văng ra đường, xe lộn nhiều vòng và lật nhào phía bên kia đường.
Cú đâm mạnh làm đầu xe bị nát và xảy ra cháy một vài bộ phận trên xe, nhưng rất may thời điểm đó.
Khu vực này không có người qua lại cho nên không xảy ra thương vong. Tài xế được người dân đưa ra khỏi xe an toàn.
Theo trình bày của tài xế Hân, do buồn ngủ nên đã xảy ra sự việc trên.